Một cách quyết liệt. Tuy nhiên, việc truy tìm những kẻ lừa đảo không gian mạng, hệ thống viễn thông luôn là một bài toán hóc búa, không khác gì mò kim đáy bể. Các đối tượng công nghệ cao cũng triệt để lợi dụng những cái thành tựu khoa học công nghệ để tấn công, xâm nhập rồi là lừa đảo để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, và đặc biệt là trong cái tội phạm mà liên quan đến hoạt động lừa đảo VoIP chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng tận dụng triệt để cái thành tựu là cái hệ thống tổng đài VoIP để thứ nhất là giả mạo số, rồi là giả mạo các cơ quan công quyền, giả mạo các đơn vị thực thi pháp luật để đe dọa tống tiền người dân. Trước những hành động ngày càng phức tạp và hệ lụy để lại với các nạn nhân.
Cũng như tạo nên những tâm lý dư luận xấu.
Lực lượng chức năng Trung Quốc đã tổ chức nhiều đợt truy quét và triệt phá.
Qua các chiến dịch này đã bắt giữ được nhiều tổ chức và đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên trên thực tế, những đối tượng bị đưa ra ánh sáng chỉ là phần nổi của tảng băng.
Trong thế giới tội phạm công nghệ cao của Trung Quốc.
Những đối tượng chủ mưu cầm đầu tổ chức luôn nhanh hơn một bước với lực lượng chức năng.
Theo tình hình thực tế, các đối tượng cầm đầu nhóm tội phạm lừa đảo công nghệ cao này.
Có xu hướng dịch chuyển sang nước ngoài.
Những quốc gia có cơ sở hạ tầng viễn thông tiên tiến để dễ bề hoạt động.
Tạo hệ thống server máy chủ ở một nước thứ hai.
Rồi quay lại tấn công các con mồi trong nội địa Trung Quốc.
Khi bị cơ quan thực thi của Trung Quốc trấn áp cũng như là mở các chiến dịch để truy quét thì các nhóm tội phạm này nó tìm đến các cái quốc gia lân cận, trong đó thì có các cái quốc gia ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, Lào, Campuchia, Philippines.
Chọn Việt Nam vì Việt Nam chúng ta là một trong những quốc gia.
Mà có cái tốc độ phát triển internet rất là nhanh và đường truyền thì lại rất là ổn định.
Và đặc biệt nữa là cái giá cả cho thuê đối với dịch vụ internet thì.
Nó cũng thấp hơn so với lại các nước trong khu vực.
Việt Nam là một quốc gia có.
Sức phát triển mạnh về kinh tế chính trị.
Cũng như đã đưa ra nhiều chiến lược phát triển hệ thống cơ sở viễn thông.
Hạ tầng mạng và coi đây là phương tiện để phát triển kinh tế đất nước.
Với những chiến lược đi tắt đón đầu.
Chỉ trong vòng một thời gian ngắn, nền khoa học và công nghệ.
Đặc biệt là nền công nghệ thông tin của Việt Nam.
Đã có nhiều tiến bộ vượt bậc, được các tổ chức xếp thứ hạng cao trong khu vực.
Đảng và Chính phủ Việt Nam đã nghiên cứu một cách cẩn trọng.
Đánh giá hiệu quả và tác động đến từng ngành kinh tế.
Từ đó xác định những thế mạnh ngành kinh tế công nghiệp có thể phát triển mạnh trong cuộc cách mạng công nghệ.
Và xây dựng một chiến lược quốc gia phù hợp để Việt Nam bắt kịp với xu thế.
Bộ Công an Việt Nam đã đặc biệt quan tâm.
Đầu tư phát triển một lực lượng tinh nhuệ.
Nhằm đảm bảo an ninh mạng, đấu tranh hiệu quả với tội phạm công nghệ cao là Cục An ninh mạng.
Ngay từ những năm 2008, Cục An ninh mạng đã triệt phá và bắt giữ hàng trăm vụ án liên quan đến tội phạm công nghệ cao.
Đặc biệt là đấu tranh hiệu quả đối với đối tượng người nước ngoài.
Lợi dụng cơ sở hạ tầng tiên tiến của Việt Nam để thực hiện các hành vi phạm tội với những thủ đoạn lừa đảo.
Trộm cắp viễn thông, đột nhập lấy cắp dữ liệu của các nạn nhân tại nhiều quốc gia nhằm mục đích trục lợi.
Cùng với đội ngũ cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ.
Thiết bị hiện đại, Cục An ninh mạng đã trở thành lá chắn thép trong đấu tranh với loại tội phạm công nghệ cao tại Việt Nam.
Liên tiếp từ những năm 2012, 2013, 2014 thì cũng đã xác lập rất nhiều cái chuyên án và đã tổ chức đấu tranh thành công.
Triệt phá rất nhiều các cái ổ nhóm đối tượng người nước ngoài vào Việt Nam để thực hiện một là các cái hoạt động tổ chức cho người nước ngoài.
Đánh bạc trực tuyến trên mạng, rồi là các cái hoạt động là lừa đảo trong hoạt động thương mại, trong các cái sàn thương mại.
Điện tử, đấu tranh triệt phá rất nhiều các cái ổ nhóm.
Chủ yếu là các đối tượng Đài Loan, Trung Quốc, Trung Quốc đại lục và người Hàn Quốc ở tại Việt Nam.
Ngày 11 tháng 5 năm 2015, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao nhận được một yêu cầu hết sức đặc biệt.
Đó là công hàm trao đổi từ công an Trung Quốc về việc phối hợp xác minh.
Truy bắt các đối tượng có nghi vấn hoạt động tội phạm công nghệ cao tại Trung Quốc.
Theo cái thỏa thuận về phối hợp giữa hai nước thì trong ngày tháng 5 năm 2015 thì chúng tôi có nhận được cái chỉ đạo của lãnh đạo bộ và lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Phía Trung Quốc là rất là tha thiết đề nghị phía Việt Nam tổ chức lực lượng và khẩn trương xác minh điều tra để bắt giữ một cái nhóm đối tượng người.
Đài Loan Trung Quốc và người Trung Quốc.
đang thực hiện các hành vi lừa đảo qua cái dịch vụ viễn thông.
Và với cái số tiền ban đầu là họ xác định là cái số tiền mà cái tổ chức tội phạm này nó chiếm đoạt lên đến hàng chục triệu nhân dân tệ.
Theo thông tin trao đổi giữa Công an Trung Quốc và Công an Việt Nam.
Từ cuối năm 2014 tới đầu năm 2015, thành phố Giang Môn, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc liên tục xảy ra các vụ án sử dụng công nghệ VoIP.
Để lừa đảo.
Bọn tội phạm đột nhập vào các trang mạng đánh cắp thông tin cá nhân, tài khoản và các giao dịch mua bán của nạn nhân.
Chúng sử dụng tổng đài ảo trên mạng Internet để giả danh là công an, kiểm soát viên, yêu cầu những người này phải nộp một số tiền lớn.
Và sau đó chiếm đoạt luôn số tiền này.
Theo quá trình điều tra, hầu hết các cuộc gọi lừa đảo này đều có IP nằm trong lãnh thổ Việt Nam.
Với những thông tin ban đầu nó rất là mong manh và nó rất là ít.
Như thế thì chúng tôi cũng xác định là đây là cái trách nhiệm của lực lượng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phải đặt ra là phải nhanh chóng xác minh và làm rõ để triệt phá, sớm triệt phá để đảm bảo trong sạch cái địa bàn.
Cũng như đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội ở trên lãnh thổ của chúng ta.
Hồ sơ của công an thành phố Giang Môn cung cấp hiện có khoảng 40 đối tượng nghi vấn trong đường dây lừa đảo.
Các đối tượng này lần lượt.
Nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 22 tháng 10 năm 2013 đến 14 tháng 3 năm 2015.
Hầu hết đều qua cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất.
Thế và với những cái thông tin ít ỏi, chỉ có một vài cái thông tin về xuất nhập cảnh.
Và một vài cái thông tin về các cái hoạt động về thời gian cũng như là người bị hại mất tiền.
Thì bây giờ làm thế nào để chúng ta tìm được các cái đối tượng này?
Nếu như chúng ta có các cái thông tin để truy nguyên đối tượng, cá thể hóa đối tượng.
Thì chúng ta mới có thể.
Thì cái khó khăn đặt ra nhất là cái nguồn thông tin tài liệu do phía Trung Quốc.
Nó cung cấp rất ít và nó rất là rộng, nó trải dài.
Ví dụ như là về địa chỉ thì nó lại trải dài rất là nhiều cái địa chỉ, kể cả miền Nam và miền Bắc.
Thì cái khó khăn của chúng tôi lúc đầu là phải có những cái định hướng và nhận định.
Để càng chính xác bao nhiêu để càng tốt, để khoanh vùng nhỏ lại cái địa điểm mà mình cần phải tập trung xác minh.
Từ những thông tin ít ỏi nhận được, nhưng với tinh thần quyết tâm.
Ngay lập tức lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng.
Chống tội phạm công nghệ cao đã nhận định đây là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Đòi hỏi yếu tố phức tạp về chuyên môn cũng như yếu tố chính trị.
Từ những nhận định ban đầu, lãnh đạo cục đã giao phòng 3 xác minh thông tin.
Nhanh chóng xác định các đối tượng để có được biện pháp ngăn chặn các đối tượng.
Chúng ta tiên lượng nếu không nhanh chóng tìm ra được nhóm đối tượng này.
Thì chúng sẽ có điều kiện thực hiện tiếp các hành vi phạm tội không chỉ tại Trung Quốc.
Mà còn tiến hành lừa đảo tại Việt Nam.
Hoặc hình thành các tổ chức lừa đảo công nghệ cao mới tại Việt Nam. Chúng tôi đặt ra cái yêu cầu là phải tập trung xác minh ngay. Trước mắt là phải để xác định xem là có cái ổ nhóm này hoạt động trên lãnh thổ của Việt Nam hay không. Và sau khi đấy là cái ưu tiên thứ nhất. Sau
Đã xác định được rồi thì phải tập trung để thu thập tài liệu và chứng cứ để xác định cái hành vi phạm tội của đối tượng, và sau khi đã xác định được rồi thì phải tập trung khẩn trương đấu tranh triệt phá và xóa sổ các cái tụ điểm này.
Trong hồ sơ từ phía bạn chuyển sang.
Tại biên bản lời khai của các bị hại, phía công an Trung Quốc xác định.
Có 7 đối tượng nghi vấn đã thực hiện nhiều cuộc gọi lừa đảo.
Từ 32 địa chỉ IP thuộc lãnh thổ Việt Nam.
Từ những hồ sơ cung cấp của công an nước bạn.
Bước đầu, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao đã xác định.
Các đối tượng lừa đảo đã sử dụng địa chỉ IP trên lãnh thổ Việt Nam.
Tuy nhiên, việc xác định dựa trên các IP lại là bài toán hóc búa với lực lượng chức năng.
Các đối tượng không sử dụng các điện thoại cố định hay điện thoại di động.
Mà là dựa trên nền tảng internet.
Nên việc định vị và xác minh trở thành thách thức lớn đối với lực lượng truy vết.
Bên cạnh đó, nhằm qua mắt các lực lượng chức năng cũng như kinh nghiệm từ các vụ án trước lúc này.
Các đối tượng ngày càng cảnh giác và sử dụng các lớp ngụy trang vô cùng phức tạp và tinh vi hơn.
Chúng đã sử dụng nhiều lớp mask IP trước khi tiến hành kết nối Internet.
Thực hiện các cuộc gọi VoIP tấn công nạn nhân. Tội phạm công nghệ cao là một tội phạm khác biệt so với tội phạm truyền thống, bởi vì cái địa bàn hoạt động.
Có đối tượng là trên không gian mạng, mà chúng ta biết trên không gian mạng thì chúng ta không có biên giới, các đối tượng luôn che giấu cái hoạt động của mình. Thường sử dụng nhất đó là các đối tượng sử dụng các dịch vụ mà thay đổi IP để mà tránh sự truy cập, sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trong cái vụ án này thì các đối tượng cũng đã sử dụng cái phương thức đấy. Trước hết là để tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng. Thứ hai là các đối tượng có thể dễ dàng thực hiện các cái biện pháp hoạt động của mình một cách tinh vi, bài bản.
Ban chuyên án gồm các đầu mối thường xuyên có các cuộc họp khẩn cấp để nghe báo cáo tình hình.
Và tìm ra phương pháp xử lý hàng ngày, hàng giờ. Tin tức được.

bàn chuyên án gồm các đầu mối thường xuyên có các biện pháp xử lý hàng ngày hàng giờ
Tuy nhiên, tại thời điểm này, những khó khăn liên tiếp đến với lực lượng chức năng.
Các đối tượng là người nước ngoài lại sử dụng nhiều ngôn ngữ bản địa.
Làm thế nào để xác minh trong hàng trăm, hàng ngàn các cuộc hội thoại được thực hiện trên nền tảng Internet?
Có những tài liệu trùng khớp với vụ án này, bởi đây sẽ là những tài liệu phục vụ cho quá trình tố tụng sau này.
Trong hàng trăm ngàn cuộc gọi qua Internet, có những cuộc hội thoại trùng khớp với giao dịch lừa đảo tại Trung Quốc.
Là một vấn đề không hề đơn giản. 我家庭不好，然后他们医生就介入我。现在国家有机构单位，就是。

Kết quả giải mã dữ liệu dịch từ tiếng Trung Quốc sang tiếng Việt xác định được.
Một nhóm đối tượng tại một số địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng sử dụng tổng đài VoIP để thực hiện về các số máy cố định và di động của Trung Quốc.
Để lừa đảo với phương thức thủ đoạn phù hợp với thông tin.
Bộ Công an Trung Quốc đã cung cấp.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã dựng lên kịch bản được các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, bọn tội phạm được chia thành nhiều nhóm khác nhau.
Có nhiệm vụ giả danh công an, tòa án, viện kiểm soát.
Đe dọa người bị gọi điện đang bị điều tra bí mật.
Vì đang liên quan đến một vụ án nghiêm trọng như rửa tiền, buôn lậu, ma túy, tham nhũng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo đó đều thực hiện ở trên các cái dịch vụ viễn thông, cho nên giữa người bị hại.
Và các cái đối tượng này là gần như không có quá trình tiếp xúc gặp nhau ngoài đời thường.
Mà đây nó sẽ có theo các kịch bản mà các đối tượng đã chuẩn bị sẵn.
Các đối tượng nó chuẩn bị sẵn các cái kịch bản này, nó viết sẵn ra giấy.
Và trước mặt mỗi một cái người làm nhân viên để mà thực hiện đóng cái vai.
Có thể là nhân viên bưu điện, nhân viên hải quan hoặc nhân viên ngân hàng đó.
Người ta đều có một cái tệp kịch bản.
Và nó đây giống như là những người đi câu fishing ấy.
Có thể là nó lừa được trường hợp nào thì nó lừa, mà không được.
Thì lại bỏ cái kịch bản đi và tiếp tục lặp lại đối với các cái kịch bản tiếp theo.
Điều này đã tác động mạnh vào tâm lý của người nghe khiến họ sợ sệt lo lắng.
Buộc phải thực hiện các hướng dẫn của chúng.
Chiêu thức lừa đảo này tuy không mới.
Nhưng được sử dụng trong hoàn cảnh nạn nhân lo ngại mình phạm tội.
Thì nhiều người đã không đủ minh mẫn để nghĩ rằng.
Mình đã bị lừa.
Thông qua chuyên án nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã xác định được.
Một nhóm đối tượng đang sử dụng hàng chục thiết bị kết nối viễn thông.
Kết nối Internet để thực hiện các cuộc gọi điện thoại VoIP.
Tại khu vực trung cư Everick, đường mùng 3 tháng 2, quận 11.
Và trung cư Bình Dân tại 86 Tản Đà, quận 5, tp Hcm.
Xác định được những điểm nghi ngờ đầu tiên.
Nhưng đây liệu có phải là nơi bọn tội phạm thực hiện điều hành lừa đảo hay không?
Bởi lẽ để đấu tranh với các đối tượng là tội phạm công nghệ cao.
Là một cuộc đấu trí, đấu tài căng thẳng.
Chỉ cần một sơ suất nhỏ sẽ làm động đến cả một ổ nhóm.
Do đó, yếu tố bí mật bất ngờ luôn được đặt lên hàng đầu.
Các đối tượng chỉ cần vài phút sẽ hủy bỏ toàn bộ những chứng cứ liên quan đến vụ án.
Đến 5 ngày thì chúng tôi đã xác định được cái địa điểm hoạt động của cái đối tượng này ở tại thành phố Hồ Chí Minh và đây là một cái nút thắt rất là quan trọng. Lúc này, lực lượng chức năng đã xác định được địa chỉ tại phòng 1 tầng 26R1 tòa nhà Everest.
Có rất nhiều đối tượng sử dụng tổng đài VoIP thực hiện các cuộc gọi mạo danh để tiến hành tấn công các nạn nhân.
Có số thuê bao tại Trung Quốc.
Ở đây có một cái địa điểm thì nó dùng là cái tụ điểm mà để mà gọi điện.
Đóng giả các cơ quan thực thi hoặc ngân hàng tài chính để mà gọi điện cho người dân.
Sẽ đóng vai lực lượng là công an và viện kiểm sát.
Còn một địa điểm nữa nó độc lập hoàn toàn về khoảng cách.
Ở cách đó khoảng một vài quận ở thành phố Hồ Chí Minh là cái địa điểm.
Là cái trung tâm để xử lý, chúng tôi gọi là trung tâm rửa tiền.
Tức là nơi nó xử lý các cái khoản tiền mà nó lừa đảo được để nó chuyển ra nước ngoài.
Và để rút tiền để chiếm đoạt.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ theo dấu đã xác minh được.
Tại trung cư Bình Dân ở phường Tản Đà.
Có hành tung của các đối tượng nằm trong danh sách.
Mà phía công an Trung Quốc đề nghị công an Việt Nam truy tìm.
Ngay lập tức, những thông tin này được truyền về lãnh đạo ban chuyên án phân tích và đánh giá tình hình.
Sau khi đã củng cố những thông tin từ cơ sở báo về.
Ban chuyên án đã liên lạc với Công an Giang Môn, Trung Quốc để tiến hành xác minh.
Ghi lời khai của các bị hại, đối chiếu nội dung có phù hợp với dữ liệu chúng ta thu thập được hay không.
Kết quả đây chính là nơi diễn ra các hoạt động chuyển tiền.
Lừa đảo thành công 7.000 nhân dân tệ và nạn nhân.
Lý Đức Soái.
Quá trình xác định vị trí của các đối tượng trong tổ chức lừa đảo tội phạm công nghệ cao người nước ngoài ở Việt Nam đã được chúng ta giải đáp.
Nhưng trở ngại lớn nhất của ban chuyên án là làm thế nào để bắt giữ được các đối tượng.
Nhưng quan trọng hơn hết đó là phải thu được những chứng cứ liên quan đến hành vi phạm tội của chúng.
Chúng tôi cũng xin được nhắc lại, những chứng cứ điện tử và xác lập các chứng cứ này là vô cùng khó khăn.
Bởi các hành vi phạm tội của chúng được thực hiện trên hệ thống internet.
Và thực tế xử lý các đối tượng phạm tội trên không gian mạng gặp rất nhiều khó khăn.
Tội phạm trong nước xử lý thì đã khó.
Tội phạm xuyên quốc gia còn khó hơn rất nhiều lần.
Và quá trình điều tra bắt giữ sẽ có những trở ngại gì?
Những tình huống bất ngờ ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi trong chương trình tiếp theo.
Đến đây thời lượng của chương trình Hồ sơ vụ án đã hết.
Xin được tạm biệt và.